Ngô Trọng Minh, 23 tuổi, trú tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, đối tượng chuyên thực hiện việc mua bán trái phép chân ma túy từ Quảng Nam ra Đà Nẵng, đã bị bắt quả tang cùng với 200 viên thuốc lắc. Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi và bắt quả tang Ngô Trọng Minh, 23 tuổi, trú tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, là đối tượng chuyên thực hiện việc mua bán trái phép chất ma túy từ Quảng Nam ra Đà Nẵng.
Cụ thể, tại ngã ba Trường Trinh, Lê Đại Hành, Minh bị bắt giữ cùng với 200 viên thuốc lắc được cất giấu trong người.
Tại cơ quan công an, Minh khai nhận bắt đầu mua bán thuốc lắc từ đầu tháng 2 năm 2022, mang từ Quảng Nam ra Đà Nẵng tiêu thụ.
Minh cất giấu kỹ ma túy, thuê khách sạn thực hiện giao dịch và ở lại Đà Nẵng nhiều ngày cho đến khi bán hết hàng mới quay về.
Qua test nhanh, Minh dương tính với ma túy.
Còn tại Sóc Trăng, đối tượng Phan Bích Liên sinh năm 1962.
Trú tại phường 6 thành phố Sóc Trăng, vừa bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Khám xét trên người đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 3 gói ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Tiếp tục khám xét nhà của đối tượng tại phường 6 thành phố Sóc Trăng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 5 gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng.
Bước đầu đối tượng khai nhận tinh thể màu trắng trong những gói ni lông là ma túy.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 3 đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại hợp phần bồi thường giải phóng mặt bằng, di dân và tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Krông Pắc Thượng, xã Ia Klang, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng gồm Trương Phú Định, Dương Văn Trường và Trần Thị Hường đều trú tại huyện Ea Ca. Được biết Định có mua 4 hecta đất ở thôn 6C, xã Cư Clang vào năm 2014.
Trong quá trình nhà nước thu hồi đất để thực hiện công trình điểm tái định canh thuộc hợp phần bồi thường giải phóng mặt bằng di dân và tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Krông Pắc Thượng thì Định nhờ vợ chồng Trường và Hường đứng tên chủ sở hữu đất, lập giấy tờ mua bán đất để chuyển tên người mua cho vợ chồng Trường và xác nhận nguồn gốc đất vào năm

trường và xác nhận nguồn gốc đất để chuyển tên người mua cho vợ chồng trường và xác nhận nguồn gốc đất để chuyển tên người mua cho vợ chồng
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã điều tra làm rõ vụ trộm cắp chiếc điện thoại Samsung Galaxy 3 trị giá hơn 40 triệu đồng của du khách đến thăm đền Mẫu Đồng Đăng xảy ra vào ngày 13 tháng 2 năm 2000.
Cụ thể, qua quá trình đấu tranh khai thác, đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt sinh năm 1970, trú tại phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang đã bị đưa về trụ sở để làm rõ.
Bước đầu xác định Nguyệt khai sau khi làm lễ tại đền.
Thấy chị Bùi Thị Mai sinh năm 1982.
Trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, đứng ngoài sảnh để chiếc điện thoại sơ hở trong túi áo.
Nên đã nảy sinh lòng tham lấy trộm.
Từ năm 2005 đến nay, đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng năm nay mặc dù tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nhiều hoạt động lễ hội đầu năm không tổ chức.
Thế nhưng lượng du khách đi du xuân vãn cảnh tại các đền chùa vẫn diễn ra rất phức tạp và đông.
Chính vì vậy mà Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã chủ động triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh.
Đền Chân Suối ở xã Hồ Sơn nằm trên quốc lộ 2B, đường đi Tam Đảo.
Từ lâu đã nổi tiếng gần xa, không chỉ có phong cảnh hữu tình mà còn gắn với lịch sử từ bao đời nay.
Để đảm bảo an ninh trật tự, công an huyện Tam Đảo phối hợp với ban quản lý đền.
Đã có sự phân công kế hoạch cụ thể chi tiết.
Các lực lượng công an thường xuyên ứng trực, sẵn sàng ngăn chặn, xử lý kịp thời các vụ việc bất ổn liên quan đến an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đồng thời, nhắc nhở người dân khi tham gia các hoạt động tâm linh phải thực hiện nghiêm túc quy định phòng chống dịch.
Đầu tiên là cô cũng đến cũng phải đeo khẩu trang và sát khuẩn chân tay.
Và nếu mà gặp mọi người ai cũng mời mình cũng phải nhắc nhở giữ khoảng cách này, mình cũng tuân thủ cho nó đảm bảo.
Tại đền Bắc Cung thuộc xã Tam Hồng, huyện Yên Lạc, từ ngày mùng 1 Tết đến nay đã có hàng trăm lượt du khách đến du xuân và bái Phật.
Do công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19 được công an huyện Yên Lạc và ban quản lý đền triển khai ngay từ trước Tết.
Nên không xảy ra tình trạng vi phạm các quy định chống dịch, tăng cường tuần tra kiểm soát, phân luồng giao thông, trộm cắp, móc túi.
Bói toán trong khu vực di tích.
Trước mùa lễ hội thì để đảm bảo cái an toàn chống dịch Covid thì ban quản lý di tích ở đây là tổ chức cho bà con bất cứ ai đến là đền.
Cũng thực hiện cái rửa tay sát khuẩn, khai báo y tế và thực hiện đầy đủ cái thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Và chúng tôi sau 5 giờ chiều là cho tiến hành là phun thuốc tẩy độc khử trùng toàn bộ cái khu đền.
Ngày thì chúng tôi lại cho.
Đơn vị y tế lên người ta test nhanh cho các cái đại biểu mà phục vụ các cụ hành hương đến làm lễ tại đây.
Chúng tôi đã phân công lực lượng đến 100% các cơ sở tín ngưỡng tôn giáo trên địa bàn.
Một là để yêu cầu các cơ sở ký cam kết về phòng chống dịch cũng như đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra cũng tuyên truyền hướng dẫn các quy định về phòng chống dịch.
Thứ hai nữa là kiểm tra để hướng dẫn họ gia cố lại các điều kiện đảm bảo an ninh trật tự.
vào những ngày cao điểm
Vào những ngày cao điểm, lực lượng công an luôn có mặt 24.
Trên 24 giờ, chốt ở các điểm nhằm ngăn chặn triệt để nạn móc túi, cướp giật, lừa đảo, hành khất.
Đảm bảo an toàn cho du khách, cấm các hộ kinh doanh gây mất an ninh trật tự tại khu vực thờ tự.
Kiên quyết không để số đối tượng lưu manh hoạt động, giúp nhân dân đến du xuân được an toàn.
Đồng thời, mỗi cá nhân tập thể khi tham gia các hoạt động tâm linh đều có ý thức đeo khẩu trang, không tụ tập đông người.
Với những nỗ lực tập trung cao độ cho công tác đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch COVID-19 của lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông ở các lễ hội đầu xuân trên địa bàn toàn tỉnh cơ bản được đảm bảo tốt.
Các hoạt động lễ hội diễn ra lành mạnh và bảo đảm đúng quy định.
Chín đối tượng có hành vi mua bán và sử dụng trái phép chân ma túy đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ để xử lý.
Sáng qua, Công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 19 đối tượng đang mua bán trái phép chân ma túy tại nhà riêng của Phạm Bá Tú.
Ở xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây phát hiện 5 gói ni lông màu trắng và 9 đoạn ống nhựa bên trong đều chứa ma túy tổng hợp dạng đá và heroin.
Đồng thời phát hiện nhiều dụng cụ để sử dụng chia nhỏ ma túy và một số vũ khí tại nơi ở của Tú.
Qua đấu tranh, công an xác định Tú là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép chân ma túy.
Giúp sức cho Tú còn có Nguyễn Hữu Toàn.
Toàn thường xuyên lưu tới nhà Tú để lấy ma túy và giao cho các con nghiện.
Qua test nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam vừa phối hợp với Công an thành phố Tam Kỳ.
Kiểm tra phát hiện 40 trường hợp tụ tập sử dụng trái phép chân ma túy trong cơ sở kinh doanh karaoke.
Rạng sáng nay, lực lượng công an kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke New.
Tại số 86 Tôn Đức Thắng, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ do Trương Công Danh làm chủ.
Thời điểm kiểm tra có 44 người đang thuê phòng hát karaoke tại 6 phòng thuộc cơ sở.
Test nhanh phát hiện 40 trường hợp dương tính với ma túy.
Kiểm tra tại các phòng, lực lượng chức năng thu giữ 6 đĩa sứ có chứa ma túy dạng ketamin.
Và các dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an thành phố Tam Kỳ để xử lý theo thẩm quyền.
Vào ngày 16 tháng 2 tại bản Pha Cúng, xã Lóng Phiêng, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Yên Châu đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy.
Hai đối tượng là Thào Ly Páo Sồng, tên gọi khác là Ly Páo, sinh năm 1984.
Trú tại huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Và Hạng A Vàng sinh năm 1982, trú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng thu giữ 6 bánh heroin, 17.000 viên ma túy tổng hợp, một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lào về Việt Nam.
Cho một đối tượng không rõ danh tính tại ngã ba Kim Trung, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
Khi đang trên đường vận chuyển đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Từ mâu thuẫn trên bàn nhậu đã trở thành vụ xô xát khiến ba người trọng thương.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Phan Hoàng Linh và Nguyễn Hồng Tuấn cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 18 h ngày 10 tháng 12 năm 2021, trong lúc nhậu cùng với dân.
Linh nhớ lại chuyện Tuấn đăng bài viết lên Facebook chửi mình.
Linh đã hẹn Tuấn đến nhà của Dân gặp nhau để nói chuyện.
Lúc này Dân gọi thêm Hữu cùng đến.
Tại điểm hẹn, Tuấn dùng kéo mang theo đâm Linh hai nhát, còn Linh cũng dùng kéo đâm Tuấn nhiều nhát.
Thế vậy, Hữu xông vào can ngăn thì bị Dân đâm ba nhát.
Vào ngày hôm sau, Hữu đến công an xã tố giác.
Và theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể do tất cả thương tích gây nên.
Đối với Tuấn là 21%, đối với Linh là 36% và Hữu là 2%.
Trong quá trình điều tra, Tuấn và Hữu đều không yêu cầu xử lý hình sự đối với Dân.
Cũng vì mâu thuẫn cá nhân, Trần Văn Trọng sinh năm 1990.
Trú tại xã Tứ Dân, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã đốt xe ô tô của hàng xóm.
Vào tối ngày 4 tháng 2, xe ô tô của anh Trần Văn Đạo bị bốc cháy dẫn đến hư hỏng nhiều phụ tùng.
Nghi ngờ có người cố ý đốt xe của mình nên anh Đạo đã có đơn trình báo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an huyện Khói Châu đã tiến hành các biện pháp xác minh điều tra.
Kết quả xác định Trần Văn Trọng là đối tượng đã đốt xe của anh Đạo.
Tại cơ quan điều tra, Trọng khai nhận là hàng xóm ở gần nhà anh Đạo.
Do có mâu thuẫn với anh Đạo từ khoảng tháng 7 năm 2021.
Nên Trọng đã có ý định đốt xe của anh Đạo.
Vào ngày 5 tháng 2 năm 2022, Trọng mang theo dầu hỏa, bật lửa cùng một số vật dụng khác để đốt xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trọng về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đồng thời hoàn tất hồ sơ xử lý vụ án theo quy định.
Qua 2 tháng ra quân cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Phục vụ Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân 2024.
Cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 27 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Thông tin trên được Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vào tối ngày 17 tháng 2.
2 tháng vừa qua, cả nước xảy ra 1.974 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 1.185 người, bị thương 1.260 người.
So với 2 tháng liền kề trước đó, tai nạn giao thông đã giảm 548 vụ.
Giảm 34 người chết, giảm 537 người bị thương.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát trong 2 tháng cao điểm vừa qua.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 414.822 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 460 tỷ đồng.
Trong các lỗi vi phạm giao thông có gần 27.000 trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Năm trường hợp có liên quan đến ma túy.
Tuy tình trạng vận tải hành khách sau Tết Nguyên đán không nóng như mọi năm.
Thế nhưng vẫn xảy ra tình trạng nhồi nhét trở quá số người quy định.
Hàng loạt trường hợp như vậy đã được lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng.
Liên tục phát hiện và xử lý. Nhồi nhét quá số người quy định.
Đường luồng giữa ba hàng ghế, người nằm, người ngồi chật cứng.
Đây là những hình ảnh được phóng viên ghi lại khi lực lượng chức năng kiểm tra xe khách biển kiểm soát 36B 032.
Loại 40 chỗ.
Tài xế cho biết xe chạy tuyến Thanh Hóa thành phố Hồ Chí Minh khi đi đến địa phận Đà Nẵng.
Có chở thêm 5 hành khách vào Quảng Nam để trang trải chi phí nhưng bị lực lượng chức năng phát hiện.
Với lý do tương tự, nhà xe này cũng đã biện minh cho hành vi vi phạm của mình. Em biết quá là sai nhưng mà.